Hãng thông tấn Yonhap của Hàn Quốc dẫn nguồn tin từ lực lượng không quân Mỹ tại khu vực Thái Bình Dương.
Hôm nay xác nhận hai máy bay ném bom chiến lược loại B-1B của họ đã thực hiện các chuyến bay trên bầu trời bán đảo Triều Tiên một ngày trước đó.
Thông tin được đưa ra trong bối cảnh hãng thông tấn Trung ương Triều Tiên KCNA trước đó cùng ngày lên tiếng phê phán động thái này của phía Mỹ.
Người phát ngôn của lực lượng không quân Mỹ ở khu vực Thái Bình Dương cho biết những chiếc máy bay này xuất phát.
Từ căn cứ không quân Andersen trên đảo Guam để thực hiện một số nhiệm vụ huấn luyện với các đối tác của Hàn Quốc và Nhật Bản.
Đồng thời nhấn mạnh đây là hoạt động thường kỳ và không liên quan đến tình hình hay đất nước cụ thể nào.
Yonhap dẫn lời một nguồn tin quân sự Hàn Quốc tiết lộ các máy bay này tham gia tập trận riêng rẽ với chiến đấu cơ Hàn Quốc.
Và những máy bay thuộc tàu sân bay Carl Vinson trong khoảng 2 đến 3 giờ đồng hồ nhằm phô trương sức mạnh.